Ban Thường vụ Đảng ủy Quân sự Tp Hcm đã tổ chức hội nghị phiên cuối năm 2020.
Đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng, Bí thư Thành ủy, Bí thư Đảng ủy Quân sự Thành phố Hồ Chí Minh chủ trì hội nghị.
Năm 2020, Đảng ủy Bộ Tư lệnh Tp Hcm đã quán triệt sâu sắc nghị quyết, chỉ thị của cấp trên.
Triển khai thực hiện chủ động, quyết liệt, hoàn thành các nhiệm vụ được giao.
Phát huy tốt vai trò nồng cốt trong phòng chống dịch COVID-19.
Qua đó góp phần để thành phố hoàn thành tốt nhiệm vụ kép.
Vừa phòng chống dịch có hiệu quả, vừa phát triển kinh tế xã hội.
Tổ chức đại hội đảng các cấp và đại hội đại biểu đảng bộ quân sự thành phố nhiệm kỳ 2020.
Là đại hội tiêu biểu, mẫu mực.
Phương hướng lãnh đạo thực hiện nhiệm vụ năm 2021 được hội nghị xác định các mục tiêu chủ yếu.
Tổ chức giáo dục, bồi dưỡng, cập nhật kiến thức quốc phòng và an ninh cho 100% đối tượng theo quy định.
Công tác tuyển quân đạt 100% chỉ tiêu, đảng viên chính thức nhập ngũ đạt 1% trở lên.
Chiêu sinh đào tạo hạ sĩ quan chỉ huy và nhân viên chuyên môn kỹ thuật đạt 100% chỉ tiêu.
Cơ quan đơn vị an toàn tuyệt đối về chính trị, 95% trở lên tổ chức đảng, đảng viên hoàn thành tốt và hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.